Nhân dịp dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam sang tham dự tang lễ chính thức lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo.
Tại tòa nhà lịch sử Capitolio, trụ sở mới của Quốc hội Cuba.
Chủ tịch Quốc hội trân trọng nhờ Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo chuyển đến Chủ tịch Raúl Castro.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Cuba và gia quyến của đồng chí Fidel lời chia buồn sâu sắc nhất của các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và toàn thể nhân dân Việt Nam, khẳng định các thế hệ người Việt Nam đã và sẽ luôn luôn khắc sâu ghi nhớ.
Tình đoàn kết anh em thủy chung, sự ủng hộ trí tình và quý báu của đồng chí Fidel dành cho Việt Nam trong suốt hơn nửa thế kỷ qua.
Chủ tịch Quốc hội Lasso khẳng định Cuba sẽ tiếp tục kiên định sự nghiệp và tư tưởng cách mạng của lãnh tụ Fidel.
Quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, thử thách và vững bước trên con đường đã lựa chọn.
Mong muốn và quyết tâm thúc đẩy tăng cường truyền thống quan hệ anh em đặc biệt giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Nhân chuyến công tác, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ các biện pháp tăng cường quan hệ song phương và thúc đẩy chính phủ hai nước.
Triển khai hiệu quả Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam, Liên minh.
Kinh tế Á Âu có hiệu lực từ ngày 5 tháng 10 năm 2016 vừa qua.
Phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai triệu đạt 10 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Tiếp tục hoàn thiện khuôn khổ pháp lý cho trao đổi hợp tác song phương.
Thúc đẩy và ủng hộ các địa phương hai nước thiết lập quan hệ hợp tác.
Cũng trong sáng ngày 29 tháng 11, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu Đảng.
Nhà nước ta đã đến đặt vòng hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh ở trung tâm thủ đô La Havana.